Các đường lây truyền virus viêm gan B, đường từ mẹ sang con, đa số xảy ra trong thời kỳ chu sinh hay những tháng đầu sau sinh, không lây nhiễm qua nhau thai.
Đây là một cách thức lây nhiễm phổ biến và quan trọng nhất.
Đường máu có lượng HBV cao, vì vậy nếu da hoặc niêm mạc của chúng ta bị cháy xước mà tiếp xúc với máu của người bị nhiễm HIV thì nguy cơ nhiễm sẽ rất cao.
HIV cũng được tìm thấy trong dịch âm đạo, tinh dịch, sữa, nước bọt, mồ hôi, nước tiểu, phân, dịch mật nhưng với nồng độ rất thấp.
Vì vậy, da hoặc niêm mạc bị tổn thương mà tiếp xúc với các dịch này cũng có thể bị lây nhiễm HPV.
Đường tình dục khi quan hệ tình dục không an toàn, sử dụng chung dụng cụ tình dục nếu không rửa, hoặc không dùng bao cao su với người bị viêm gan siêu vi B.
Cũng có thể có khả năng bị nhiễm HPV vì virus có trong dịch tiết của người nhiễm và thâm nhập vào thân thể qua các vết xước nhỏ.
Di chuyển vào máu gây tình trạng nhiễm HBV, tái sử dụng kim và ống tiêm.
Việc truyền virus cũng có thể xảy ra thông qua việc tái sử dụng kim và ống tiêm trong môi trường chăm sóc sức khỏe hoặc giữa những người tiêm chích ma túy.
Nhiễm máu nhiễm bệnh, nhiễm virus viêm gan B xảy ra trong quá trình y tế, phẫu thuật và nha khoa, thông qua hình xăm hoặc thông qua việc sử dụng dao cạo hay các vật tương tự bị nhiễm máu người bệnh. Thì.
Viêm gan B là bệnh lý phổ biến tại Việt Nam.
Và đây là một bệnh lý ở gan do virus viêm gan B gây ra.
Theo ước tính của Tổ chức Y tế Thế giới thì năm 2017 Việt Nam có khoảng 8 triệu người nhiễm viêm gan B với tỷ lệ là 8,5%.
Tuy nhiên trong số 8 triệu người này thì cũng chỉ có 1,5 triệu người là được chẩn đoán.
Biết mình bị viêm gan B, còn lại hơn 5 triệu người vẫn chưa được chẩn đoán và điều trị.
Vâng, chúng ta đều biết rằng viêm gan B lây theo ba con đường.
Thứ nhất là đường máu, thứ hai là đường lây truyền qua đường tình dục.
Thứ ba là lây truyền từ mẹ sang con.
Trong đó con đường lây truyền viêm gan B phổ biến tại Việt Nam chính là lây truyền từ mẹ sang con.
Một bà mẹ bị viêm gan B có thể lây cho các con của mình khi mà mang thai hoặc trong quá trình sinh nở.
Như vậy những người có nguy cơ bị viêm gan B là những người mà trong gia đình có người thân bị viêm gan B.
Đấy là đối tượng nguy cơ cao nhất.
Ngoài ra chúng ta có thấy những đối tượng nguy cơ cao là những người mà hay phải mắc các bệnh lý phải truyền máu.
Như là trước khi phẫu thuật hoặc các bệnh lý về máu.
Mà hay phải truyền máu, các bệnh nhân hay phải chạy thận, các bệnh nhân trải qua cuộc phẫu thuật.
Hoặc những người nghiện chích hay là những người mà hay phải xăm hoặc là những can thiệp nhỏ như là nhổ răng, nội soi dạ dày đại tràng.
Nói chung, nếu như chúng ta sống ở Việt Nam thì chúng ta đều có nguy cơ bị mắc viêm gan B vì đây là bệnh phổ biến tại Việt Nam. Dạ.
Các trường hợp viêm gan B cấp tính thường không có biểu hiện rõ ràng hoặc biểu hiện không nghiêm trọng nên rất dễ bị bỏ qua.
Đối với một số trường hợp triệu chứng có thể là.
Cảm giác mệt mỏi, chán ăn, nôn mửa, sốt, đau nhức gan hoặc có một số triệu chứng gần giống với cúm.
Mặt khác, các triệu chứng bị viêm gan B mãn tính gồm có.
Mệt mỏi kéo dài, xanh xao, chán ăn, ăn không ngon miệng, buồn nôn hoặc nôn, vàng da, vàng mắt, nước tiểu vàng sậm, đau nhức xương khớp, đau hạ sườn phải, rối loạn tiêu hóa, đi cầu phân đen, chướng bụng, phù chân, xuất huyết dưới da, nghiêm trọng có thể hôn mê do bệnh não gan.
Viêm gan B được mệnh danh là sát thủ thầm lặng.
Chính bởi vì là hầu hết các bệnh nhân bị viêm gan B hoàn toàn không có triệu chứng gì.
Hầu hết bệnh nhân vẫn cảm thấy mình khỏe mạnh, vẫn có thể đi làm việc và cống hiến cho xã hội bình thường cho đến khi bệnh phát ra.
Thế thì khi mà chúng ta cảm thấy chúng ta có vấn đề, tức là chúng ta cảm thấy mệt mỏi này, mắt vàng này, rồi chúng ta cảm thấy phù chân, bụng to lên, thậm chí là nôn ra máu rồi đi tiểu rất vàng.
Thì lúc đấy bệnh đã ở giai đoạn muộn rồi.
Chính vì thế mà chúng ta sẽ không đợi chờ khi chúng ta có dấu hiệu thì chúng ta mới đi khám bệnh.
Mà mọi người dân sinh sống tại Việt Nam cần phải khám và sàng lọc định kỳ viêm gan B hàng năm để phát hiện ra xem mình có bị nhiễm viêm gan B hay không.
Để được chẩn đoán và điều trị kịp thời. Chúng ta không đợi khi chúng ta có triệu chứng.
Vâng, thực tế thì viêm gan B hiện tại vẫn là một vấn đề mà đau đầu với các nhà khoa học trên toàn thế giới.
Bởi vì khi mà virus xâm nhập vào cơ thể người thì đối với mỗi một người thì sẽ có biểu hiện phản ứng khác nhau.
Thế thì thông thường đầu tiên sẽ là giai đoạn nhiễm virus.
Thì trên sách giáo khoa thì sẽ chia thành hai giai đoạn là nhiễm viêm gan virus B giai đoạn HBeAg dương tính.
Và nhiễm virus viêm gan B thể HBeAg âm tính.
Sau khi giai đoạn nhiễm virus thì sẽ tiến triển thành giai đoạn viêm gan.
Thì trên lâm sàng chúng tôi cũng chia thành hai thể là viêm gan B mạn thể kháng nguyên E hay là còn gọi là HBeAg dương tính.
Và viêm gan virus B mạn thể HBeAg âm tính.
Sau khi mà tiến triển thành viêm gan rồi thì một số đối tượng có thể tiến triển thành suy gan.
Thậm chí là suy gan tối cấp và tử vong.
Một số trường hợp thì sẽ tiến triển thành xơ gan và một số trường hợp thì có thể tiến triển thành xơ gan rồi ung thư gan.
Còn một số trường hợp thì không hoàn toàn không qua xơ gan mà có thể là ung thư gan luôn.
Có nghĩa là khi chúng ta nhiễm viêm gan B mạn, chúng ta có nguy cơ tiến triển đến suy gan.
Có nguy cơ tiến triển đến xơ gan.
Có nguy cơ tiến triển đến ung thư gan.
Bệnh nặng và sẽ khiến cho tuổi thọ của người nhiễm viêm gan B ngắn.
Người viêm gan B có một cuộc sống không có chất lượng tốt như những người không bị nhiễm viêm gan B.
Người mắc bệnh viêm gan siêu vi B dạng mãn tính có thể gây ra những biến chứng nghiêm trọng như.
Tình trạng viêm liên quan đến virus viêm gan B có thể gây sẹo gan lan rộng, gọi là xơ gan.
Có thể làm suy giảm khả năng hoạt động của gan.
Những người mắc bệnh viêm gan B mạn tính có nguy cơ cao mắc ung thư gan. Suy gan.
Cấp tính là tình trạng mất chức năng gan.
Khi gan bị suy yếu, việc cần thiết phải thực hiện ghép gan để duy trì sự sống.
Những người bị viêm gan B mạn tính và hệ thống miễn dịch yếu.
Có thể tái phát virus viêm gan B ngay cả khi đã điều trị bằng các phương pháp cần thiết.
Khi tái phát, bệnh có thể tổn thương gan nghiêm trọng hoặc gây suy gan.
Những người bị viêm gan B mạn tính cũng có thể mắc các vấn đề sức khỏe khác như viêm thận hoặc viêm mạch máu.
Vâng, thực ra thì xơ gan và ung thư gan là những biến chứng rất là nặng.
Và khiến cho bệnh nhân không có tuổi thọ cao.
Trung bình ví dụ như chúng ta mà tiến triển đến giai đoạn xơ gan mất bù.
Thì thời gian còn lại của chúng ta sống thì tối đa được 2 năm.
Đối với xơ gan còn bù thì thời gian còn lại của chúng ta sống tối đa là 8 năm.
Thế còn đối với ung thư gan thì tùy vào vị trí, kích thước khối u.
Hay còn gọi là dựa vào cái giai đoạn phát hiện sớm hay muộn của khối u.
Để chúng ta biết được chúng ta còn sống lâu hay là còn sống ngắn.
Và có một biến chứng nặng nhất chính là suy gan mất bù.
Suy gan tối cấp và bệnh nhân có thể tử vong trong vòng 1 đến 3 tháng.
Đấy là biến chứng nặng nề nhất.
Ngoài đối với cả viêm gan B gây các bệnh lý về gan.
Thì trong sách vở cũng có ghi nhận.
Viêm gan B có thể gây các cái bệnh lý như là ung thư u lympho.
U lympho đây là một bệnh về máu của cơ quan tại máu.
Thì tuy nhiên những báo cáo về viêm gan B gây ra u lympho.
Thì hiện tại cũng còn ít trên thế giới, nhưng cũng có thể khẳng định.
Ngoài các cái bệnh lý về gan ra thì viêm gan B cũng có thể gây ra bệnh lý là u lympho tế bào B.
Khi bị viêm gan B.
Ngoài việc tuân thủ theo hướng dẫn của các bác sĩ trong quá trình theo dõi và điều trị.
Người bệnh mắc viêm gan B cần phải lưu ý những điều sau.
Nên duy trì chế độ ăn uống và sinh hoạt khoa học.
Lối sống lành mạnh bao gồm chế độ ăn uống và sinh hoạt khoa học rất tốt cho sức khỏe.
Đặc biệt là đối với những đối tượng bị nhiễm virus viêm gan B.
Nên áp dụng chế độ ăn đủ dinh dưỡng.
Tăng cường vận động rèn luyện.
Khám sức khỏe định kỳ.
Đặc biệt cần tránh lây nhiễm bệnh cho người khác.
Khi mà chúng ta đã được chẩn đoán là bị nhiễm virus viêm gan B.
Thì chúng ta phải đến các cơ sở y tế chuyên khoa.
Để khám xem mình ở giai đoạn nào.
Có cần phải điều trị hay không.
Và chúng ta ghi nhớ là viêm gan B là một trong những căn nguyên hàng đầu.
Gây ung thư gan tại Việt Nam.
Thì chúng ta cũng sẽ phải tầm soát ung thư gan cho chính bản thân mình.
Như vậy một người bị nhiễm viêm gan B.
Thì sẽ phải khám định kỳ.
Đến 6 tháng một lần.
Mỗi lần xét nghiệm sẽ được tầm soát chức năng gan.
Sẽ được xét nghiệm chức năng gan.
Đếm tải lượng virus để đánh giá giai đoạn bệnh.
Và tầm soát xơ gan và ung thư gan.
Từ đó bác sĩ sẽ đưa ra phương án điều trị.
Hoặc là theo dõi thích hợp cho người bệnh.
Mặc dù là viêm gan B có rất nhiều biến chứng như vậy.
Nhưng mà chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát được.
Dựa vào các cái phương pháp điều trị hiện tại.
Thì hoàn toàn chúng ta có thể dự phòng được các biến chứng của viêm gan B như xơ gan.
Suy gan và ung thư gan.
Hiện tại phương pháp điều trị thì có hai phương pháp.
Một là phương pháp điều trị liệu pháp miễn dịch.
Thì hiện tại các cái thuốc về liệu pháp miễn dịch.
Thì hiện tại không sẵn có tại Việt Nam.
Tuy nhiên ở trên thế giới thì mọi người vẫn có thể sử dụng phương pháp này.
Thế còn phương pháp sẵn có tại Việt Nam chính là uống thuốc kháng virus.
Chúng ta uống thuốc kháng virus để ức chế cho virus không nhân lên nữa.
Và ngủ yên trong tế bào gan.
Đồng thời dần dần là sẽ được loại trừ.
Dần ra khỏi máu và dần dần được loại trừ ra tế bào gan.
Và khi chúng ta ức chế được virus viêm gan B.
Thì chúng ta sẽ không bị các bệnh lý về gan.
Không bị các biến chứng.
Và chúng ta có thể cải thiện chất lượng sống.
Cũng như tuổi thọ của chúng ta.
Viêm gan B là một bệnh mặc dù không chữa khỏi hoàn toàn được.
Nhưng có thể chữa khỏi chức năng.
Và việc chữa khỏi chức năng chính là việc uống thuốc kháng virus.
Khi chúng ta uống thuốc kháng virus lâu.
Thì sẽ đạt được mục tiêu là chữa khỏi bệnh chức năng.
Và sắp tới với sự phát triển của y học thế giới.
Thì sẽ ra rất nhiều loại thuốc mới.
Tác động đến.
Nhiều khâu trong quá trình sống của virus viêm gan B.
Trong đó có cả khâu về miễn dịch.
Với các phương pháp mới này.
Hứa hẹn trong vòng 4 đến 5 năm nữa.
Chúng ta sẽ có một liệu pháp.
Chữa khỏi chức năng cho người bệnh viêm gan B.
Trong thời gian khoảng từ 1 đến 2 năm.